Những ngày thực hiện cách ly xã hội cũng là khoảng thời gian vô cùng khó khăn đối với người dân trên cả nước.
Nhiều người đã mất đi việc làm, mất kế sinh nhai. Đặc biệt trong đó có cả những người là lao động phi chính thức.
Họ không có cơ hội để tiếp cận được sự hỗ trợ của các đoàn thể hay đơn vị.
Và trong hoàn cảnh khó khăn này, chúng ta lại càng thấu rõ hơn tình người.
Những ngày này có rất nhiều việc làm đầy ý nghĩa đã được chia sẻ, lan tỏa trên mọi miền Tổ quốc.
Có rất nhiều những tấm lòng hảo tâm cùng dang rộng vòng tay, giúp đỡ và hỗ trợ những người có hoàn cảnh khó khăn, giúp họ vượt qua thời điểm đầy gian nan này.
Một điểm phát gạo từ thiện tại Hà Nội được thiết kế như cây ATM.
Tại nhà văn hóa phường Nghĩa Tân, quận Cầu Giấy, chỉ cần nhấn nút, gạo sẽ tự động chảy ra.
Mỗi người dân nhận được 3 kg gạo mỗi ngày, dự kiến đến hết ngày 30 tháng 4.
Bắt đầu từ thành phố Hồ Chí Minh và giờ lan tỏa ra nhiều địa phương trong cả nước.
Những cây.
ATM này có thể không cho người dân những đồng tiền nhưng lại là nơi trao gửi nghĩa tình, thứ mà trong thời điểm này còn quý hơn tiền bạc.
chưa có hơn một ngày thôi thì chúng tôi đã lắp đặt xong cái atm gạo miễn phí tại nhà văn hóa phường nghĩa tân
Covid-19 này đỡ một phần khó khăn. Trong vòng chưa có hơn một ngày thôi thì chúng tôi đã lắp đặt xong cái ATM gạo miễn phí tại nhà văn hóa phường Nghĩa Tân, vì mong muốn là sớm ngày nào hay ngày đó.
Trên nhiều con phố của nhiều tỉnh thành, thông điệp nếu khó khăn hãy lấy một phần xuất hiện ngày càng nhiều.
Các cá nhân doanh nghiệp, các nhóm thiện nguyện đã tổ chức những điểm cấp phát thực phẩm miễn phí cho những người có hoàn cảnh khó khăn.
Những ngày này, những tấm lòng nhân ái sẻ chia vẫn đang được lan tỏa đến mọi miền đất nước.
Một cụ bà hơn 100 tuổi ở Hà Tĩnh đã dùng số tiền tiết kiệm để mua 2 tấn gạo ủng hộ cho các khu vực cách ly trên địa bàn.
Cụ ông Bùi Vĩ, cựu chiến binh chống Pháp đã nhờ con cháu trở đến Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Hà Tĩnh trao 20 triệu đồng.
Ông Hà Khoa, một nông dân miền núi của tỉnh Quảng Trị, đã tự nguyện đăng ký hiến mảnh đất gần 700 m2 để ủng hộ kinh phí phòng chống dịch COVID.

Những câu chuyện, con số biết nói trên là minh chứng cho sự đồng lòng chung sức của toàn dân tộc trong cuộc chiến chống dịch COVID-19.
Như người nông dân Hà Khoa chia sẻ, hạnh phúc của công dân là kịp thời đồng hành cùng đất nước vào những lúc cam go.
Vì thế, gia đình đang khó khăn nhưng cũng nguyện góp một phần tài sản vào công tác khẩn cấp này.